Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Tây Hồ, báo cáo kết quả chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Thông báo nội dung trả lời của các cơ quan chức năng về những vấn đề cử tri kiến nghị tại các cuộc tiếp xúc lần trước.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kỳ họp lần này, Quốc hội đã xem xét thông qua 9 dự án luật, cho ý kiến vào 6 dự án luật.
Xem xét các báo cáo và quyết định về kinh tế xã hội, lấy phiếu tín nhiệm đối với những người do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Xem xét quyết định công tác nhân sự, xem xét quyết định nhiều vấn đề quan trọng khác.
Cử tri phấn khởi, hoan nghênh việc Quốc hội khóa 14 tín nhiệm bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Bày tỏ sự tin tưởng, kỳ vọng vào việc đồng chí Tổng Bí thư đảm nhiệm cả hai cương vị cao nhất của Đảng và Nhà nước.
Đây là vấn đề hết sức quan trọng, hợp ý Đảng, lòng dân, đáp ứng lòng mong mỏi của cử tri cả nước.
Nhiều cử tri khẳng định, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là người hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, liêm khiết, trí tuệ.
Trong những năm vừa qua, đồng chí đã cùng Trung ương đưa ra nhiều nghị quyết quan trọng.
Nhất là đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng và đạt những kết quả tích cực chưa từng có.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Một trong những vấn đề được cử tri đề cập nhiều là công tác phòng chống tham nhũng và luật phòng chống tham nhũng.
Bên cạnh đó là việc Quốc hội đã chính thức thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Nhiều cử tri băn khoăn về một số lĩnh vực như quá trình triển khai thực hiện đổi mới.
Sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy là việc làm rất cần thiết nhưng cần có bước đi, cách làm phù hợp.
Các dự án treo chậm được giải quyết, gây bức xúc khó khăn trong cuộc sống của nhân dân và lãng phí.
Dự án nào không khả thi thì cần chấm dứt hoặc chuyển giao không để treo kéo dài.
Công tác giáo dục đào tạo còn nhiều hạn chế, nhất là gian lận trong thi cử.
Bất cập trong in ấn sách giáo khoa làm ảnh hưởng lớn đến chất lượng dạy và học.
Gây bức xúc trong học sinh và phụ huynh. Tình trạng nơi thừa nơi thiếu giáo viên chưa được khắc phục.